Tại trụ sở tòa thị chính thành phố Paris, Bộ Công Thương, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Phối hợp với Cơ quan Phát triển Thương mại Pháp đã tổ chức hội thảo.
Cơ hội tăng cường trao đổi thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Pháp.
Trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu EU.
Hội thảo cơ hội kinh doanh và đầu tư giữa Việt Nam và Pháp.
Trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sắp có hiệu lực.
Là một phần của chương trình xúc tiến thương mại trọng điểm quốc gia.
Được tiến hành song song với chương trình hội chợ quốc tế chuyên ngành thực phẩm.
Mục đích là quảng bá và xây dựng thương hiệu Việt, kết nối các doanh nghiệp Việt Nam.
Với doanh nghiệp Pháp, kêu gọi hợp tác đầu tư và kinh doanh.
Hội thảo thu hút khoảng 80 doanh nghiệp Việt Nam và Pháp.
Bao gồm cả các đoàn công tác xúc tiến thương mại của ba tỉnh Hưng Yên, Nghệ An và Quảng Bình.
Hội thảo là một cơ hội quan trọng để các cơ quan quản lý và doanh nghiệp.
Hai nước thảo luận các giải pháp để vượt qua những thách thức.
Và tận dụng tối đa thỏa thuận thương mại tự do.
Đây cũng là bước chuẩn bị cho chuyến đi khảo sát thị trường Việt Nam.
Của đoàn doanh nghiệp Pháp vào cuối tháng 10 tới đây.